Tại Hà Lan, biến thể mới đã được phát hiện tại quốc gia này trên hai chuyến bay từ Nam Phi, vừa hạ cánh tại sân bay Schiphol.
Báo hiệu nguy cơ biến thể Omicron này có thể xâm nhập vào châu Âu và lây lan diện rộng một cách nhanh chóng.
Giới chức Hà Lan cho biết họ đã xác định 13 người nhiễm Omicron trong số 61 người mắc COVID-19.
Trên hai chuyến bay từ Nam Phi vừa hạ cánh tại sân bay Schiphol ở nước này vào ngày 26 tháng 11.
Bộ trưởng Y tế Hà Lan thông báo, cơ quan chuyên môn đang tiếp tục phân tích trình tự gen của các mẫu xét nghiệm còn lại.
Khoảng 10% hành khách trên chuyến bay cất cánh từ Cape Town và Johannesburg, Nam Phi đã dương tính với virus SARS-CoV-2.
và phải cách ly ở một khách sạn.
Gần sân bay, các hành khách khác đã phân tán khắp châu Âu và thế giới.
Theo Bloomberg, chùm ca nhiễm COVID-19 ở Hà Lan đánh dấu sự lan truyền rộng rãi nhất của siêu biến thể Omicron tại châu Âu.
Cho đến nay. Tuy nhiên, chủng virus mới này cũng đã được xác nhận hoặc nghi ngờ xuất hiện tại Anh, Italy, Đan Mạch, Đức, Áo, Bỉ.
Czech, Australia, Hồng Kông Trung Quốc và Israel cũng phát hiện các ca mắc đầu tiên.
Tại Campania, Italy, một khách hàng tiêm đủ.
Hai mũi vaccine vừa trở về từ Mozambique được xác định đã nhiễm biến thể mới.
Viện Y tế Quốc gia Italia cho hay, gia đình của người đàn ông này cũng dương tính với virus.
Và đang phải cách ly trong khi cần chờ đợi thêm thời gian để xác định chủng virus.
Sự xuất hiện của Omicron có nguy cơ ảnh hưởng đến châu Âu.
Trong bối cảnh các chính phủ đang cố gắng đối phó với làn sóng dịch bệnh thứ tư do chủng Delta dễ lây lan gây ra.
Áo đang trong đợt phong tỏa ngăn chặn virus lần thứ tư, Hà Lan đã siết chặt một loạt biện pháp phòng dịch.
Còn hệ thống chăm sóc sức khỏe của Đức đang rất căng thẳng.
Ở nhiều quốc gia, tỷ lệ bao phủ vaccine còn thấp so với mức có thể tạo miễn dịch cộng đồng.
Ngay cả khi một chủng mới xuất hiện có thể né tránh khả năng miễn dịch do vaccine tạo ra.
Thế giới đang đứng trước nguy cơ bùng phát đại dịch COVID-19 thêm một lần nữa.
Châu Âu có thể ghi nhận thêm rất nhiều ca tử vong do COVID-19 vào mùa xuân tới.
Với 49 trên 53 quốc gia có nguy cơ rơi vào cảnh quá tải ở các khu điều trị tích cực.
Tổng số ca tử vong vì căn bệnh này có thể lên tới 2,2 triệu người.
Dưới sự lây lan diện rộng của dịch bệnh, các khu điều trị tích cực về COVID-19.
Có khả năng bị quá tải vì quá nhiều bệnh nhân.
Châu Âu có thể ghi nhận thêm 700.000 ca tử vong do Covid-19 vào mùa xuân tới.
Với 49 trên 53 quốc gia có nguy cơ rơi vào cảnh quá tải ở các khu điều trị tích cực.
Tổng số ca tử vong vì căn bệnh này có thể lên tới 2,2 triệu người.
Trong khi đó, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho rằng diễn biến dịch tại quốc gia này trầm trọng nhất.
Kể từ khi đại dịch bùng phát và có thể tiếp tục xấu đi trong những ngày tới đây.
Gây sức ép lớn cho hệ thống y tế.
Từ ngày 29 tháng 11, quy định đeo khẩu trang trên phương tiện giao thông công cộng.
Và tại các cửa hàng sẽ được áp dụng trở lại tại Anh.
Đây là một trong các biện pháp nhằm ngăn chặn sự lây lan của biến chủng COVID-19 mới.
Với tên gọi Omicron.
Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cho biết chính phủ sẽ làm tất cả những gì có thể.
Để bảo vệ người dân Anh trước mối đe dọa từ dịch Covid-19.
Và đó là lý do khiến Anh tăng cường năng lực xét nghiệm tại các khu vực bị ảnh hưởng.
Hãng thông tấn AFP thông tin, Đại hội đồng Y tế Thế giới, cơ quan nắm quyền ra quyết định của WHO.
Bắt đầu tổ chức một phiên họp đặc biệt từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12 tại Thụy Sĩ.
Để xem xét việc xây dựng một hiệp định mới về chuẩn bị và ứng phó với đại dịch COVID-19.
Trong thời gian tới đây. Thủ tướng Lý Hiển Long ngày 28 tháng 11 cho biết.
Singapore đã đạt nhiều tiến triển trong công cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Nhưng vẫn cần chuẩn bị đối đầu với những trở ngại lớn hơn trong thời gian tới.
WHO khu vực châu Âu chỉ rõ ba yếu tố dẫn tới việc số ca tử vong gia tăng.
Đó là biến thể siêu lây nhiễm Delta. Việc nhiều nước nới lỏng các biện pháp kiểm dịch.
Cơ bản như đeo khẩu trang, giãn cách tại địa điểm công cộng.
Và một bộ phận lớn người dân châu Âu chưa tiêm vaccine.
Trước tình hình này, chuyên gia WHO kêu gọi người dân tại châu lục này đi tiêm chủng.
Tuân thủ các biện pháp kiểm dịch, giãn cách xã hội nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Tuyên bố của WHO khu vực châu Âu cũng cảnh báo 25 quốc gia tại châu lục này.
Sẽ đối mặt áp lực lớn về giường bệnh.
Và từ nay đến ngày 1 tháng 3 năm 2022, 49 trong tổng số 53 quốc gia châu Âu.
Có thể chứng kiến tình trạng quá tải trong các khu điều trị tích cực.
Nếu diễn biến dịch nghiêm trọng tiếp diễn.
Tổng số ca tử vong tại châu Âu có thể tăng lên đến 2,2 triệu ca vào mùa xuân tới.